Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, Luật Giao thông đường bộ năm 2008 có phạm vi điều chỉnh gồm cả hai lĩnh vực là bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ và xây dựng phát triển quản lý kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, quản lý vận tải đường bộ.
Trong đó, hầu hết các hoạt động đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ tác động đến quyền con người, quyền công dân mà theo tinh thần của hiến pháp thì phải được quy định trong văn bản luật.
Bên cạnh đó, trong lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ đang tồn tại, nảy sinh nhiều vấn đề bất cập, nhất là việc quản lý phương tiện và người điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Tình hình tai nạn và ùn tắc đang là vấn đề bức xúc của toàn xã hội, đòi hỏi phải hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Theo thống kê năm 2009 đến nay, tai nạn giao thông ở Việt Nam đã xảy ra trên 334.000 vụ, làm chết trên 101.000 người, chủ yếu trong độ tuổi lao động, làm bị thương đến 336.000 người, trong đó hàng chục nghìn người bị thương tật suốt đời.
Đáng chú ý, nguyên nhân gây tai nạn giao thông đường bộ do lỗi vi phạm của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông là chủ yếu, chiếm trên 90% số vụ.
Trong đó nhiều lái xe có kỹ năng điều khiển, kiến thức về pháp luật, an toàn giao thông, ý thức tự giác chấp hành luật còn rất kém.
Mục tiêu cơ bản lớn nhất trong việc xây dựng luật bảo đảm trật tự an toàn tính mạng, sức khỏe cho con người tham gia giao thông, góp phần bảo đảm tốt hơn quyền con người, quyền công dân theo quy định của Hiến pháp năm 2000.
Và các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên, tạo ra bước chuyển biến cơ bản, bền vững trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cho ý kiến vào dự thảo luật, nhiều đại biểu cho rằng nhìn vào ý thức chấp hành giao thông có thể đánh giá được việc chấp hành pháp luật nói chung.
Thì với thực tế hiện nay là nghiêm trọng, do vậy việc tách bạch công tác bảo đảm trật tự, an toàn giao thông đường bộ ra thành một luật riêng là cần thiết.
Đối tượng, phạm vi điều chỉnh cũng như mục tiêu để mà cần phải đạt được thì đều rất là tách bạch, rất rõ ràng.
Thể hiện trên hồ sơ là chất lượng rất là đảm bảo.
Và cái việc chuẩn bị như vậy thì cũng đã lấy ý kiến rộng rãi, tổ chức hội thảo đánh giá tác động.
Rồi lấy ý kiến của thành viên chính phủ, các bộ ngành, các địa phương thì đều đồng thuận cao.
Thì tôi thấy là như vậy là tôi cũng rất là ủng hộ với cái việc là chúng ta xây dựng, sửa đổi cái dự án luật.
Nhưng mà với theo hướng là tách thành hai dự án luật.
Là làm hai cái luật này tách bạch ra thì thể hiện cái quyết tâm cao hơn.
Của hai bộ chủ quản.
Thứ hai là nó rõ ràng hơn.
Thứ ba là nó chuyên sâu hơn.
Và thứ tư là thể hiện cái trách nhiệm cao hơn.
Bây giờ một vấn đề bức xúc nhức nhối nhất là cái trật tự an toàn giao thông.
Bây giờ là Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đảm nhận và hạ quyết tâm là phải chuyển đổi và xử lý tốt cái này.
Thì tôi nghĩ thế thì quá tốt.
Các ông chí làm quá tốt.
Có niềm tin ở Bộ Công an là vì các đồng chí là làm một số việc rất tốt rồi.
Trên lĩnh vực này các đồng chí thể hiện cái tiếng nói của mình.
Như vậy thì tôi cho rằng là hoàn toàn phù hợp.
Giải trình về một số nội dung, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Trong quá trình xây dựng dự luật, Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải đã xác định hai lĩnh vực rõ ràng, cụ thể.
Khẳng định trách nhiệm của mỗi bên về đào tạo, sát hạch lái xe, quan điểm của cơ quan soạn thảo là thực hiện xã hội hóa.
Bộ Công an sẽ đưa ra các tiêu chí sát hạch, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để cấp giấy phép lái xe, hạn chế việc làm giả giấy phép.
Kết luận phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cho biết.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản tán thành với sự cần thiết phải có các quy định mang tính tổng thể.
Đầy đủ, chặt chẽ để điều chỉnh các nội dung về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục rà soát quy định của cả hai dự thảo luật.
Để phân định rành mạch các vấn đề trùng lặp, làm rõ các quy định có mối quan hệ qua lại, hỗ trợ lẫn nhau.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng thống nhất hai dự án luật cùng được trình tại kỳ họp thứ 10.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ khai mạc Ngày hội sách với chủ đề.
Công an nhân dân bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ, tổng kết trao thưởng cuộc thi Đại sứ văn hóa đọc.
Và sáng tác tranh hội họa gương người tốt việc tốt trong công an nhân dân.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu khai mạc.
Tham dự còn có đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Quốc phòng.
Phát biểu tại lễ khai mạc Ngày hội sách Công an Nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị, địa phương.
Phải xác định xây dựng phong trào đọc và phát triển văn hóa đọc là một nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Cần được thực hiện thường xuyên, nghiêm túc, chú trọng công tác tuyên truyền, quảng bá, triển lãm, giới thiệu sách, giao lưu văn hóa đọc trong và ngoài lực lượng công an, thường xuyên bổ sung, cập nhật vốn tài liệu.
Tạo môi trường đọc thuận lợi, thu hút cán bộ chiến sĩ truy cập, tìm kiếm, khai thác và sử dụng thư viện.
Các đơn vị báo chí xuất bản thư viện trong Công an Nhân dân phải chú trọng tới các xuất bản phẩm.
Có giá trị cao, đáp ứng thỏa mãn nhu cầu thị hiếu của cán bộ chiến sĩ, đảm bảo đúng đường lối.
Chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, góp phần xây dựng văn hóa đọc lành mạnh trong công an nhân dân.
Dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng các tập thể và cá nhân.
Đã có thành tích trong công tác triển khai phối hợp tổ chức tốt cuộc thi Đại sứ văn hóa đọc.
Và sáng tác tranh hội họa gương người tốt việc tốt trong công an nhân dân.
Ban tổ chức cũng đã trao 5 giải A, 10 giải B, 15 giải C và 20 giải khuyến khích cho các tập thể cá nhân.
Đạt thành tích trong cuộc thi Đại sứ văn hóa đọc, trao các giải thưởng của cá nhân, nhóm tác giả trong và ngoài Công an Nhân dân.
Đồng thời trao giải thưởng tập thể của công an đơn vị địa phương đạt các giải A, B, C và các giải khuyến khích.
Trong cuộc thi sáng tác tranh hội họa gương người tốt việc tốt trong Công an Nhân dân.
Trong chuyến công tác tại Tây Nguyên vào ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Tại buổi làm việc, qua nghe báo cáo một số kết quả cơ bản trong công tác của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận những nỗ lực phấn đấu của toàn lực lượng trong việc tham mưu.
Đề xuất với cấp trên về các chủ trương, kế hoạch, giải pháp và tổ chức thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn trong thời gian qua.
Trong đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những kết quả Công an tỉnh Đắk Lắk đã đạt được trong công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh. Nhất là gần đây, Công an tỉnh Đắk Lắk đã chủ động sáng tạo, nghiên cứu thí điểm.
Và triển khai rộng rãi trong tỉnh mô hình kết nối mạng xã hội bình yên cho mỗi gia đình.
Qua đó, xây dựng và thúc đẩy phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng.
Mô hình này đã không chỉ trở thành một kênh trao đổi thông tin, tạo sự tương tác tốt giữa lực lượng công an Đắk Lắk với nhân dân.
Mà còn góp phần tích cực vào việc đẩy mạnh cải cách hành chính của lực lượng công an các cấp trên địa bàn.
Giúp cho người dân giảm được nhiều thời gian, công sức và chi phí đi lại khi đến liên hệ giải quyết những vấn đề.
Sự việc liên quan đến quyền lợi nghĩa vụ hợp pháp của mình.
Sau khi quán triệt thực hiện một số vấn đề liên quan đến công tác cán bộ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian tới, sớm hoàn thành việc điều động lực lượng chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Theo đúng chỉ tiêu do Bộ Công an giao, tiếp tục đưa mô hình kết nối mạng xã hội bình yên cho mỗi gia đình.
Đi vào cả bề rộng lẫn chiều sâu để nâng cao hiệu quả.
Đồng chí Thứ trưởng cũng sẽ chỉ đạo một số cục nghiệp vụ liên quan và công an các đơn vị địa phương.
Nghiên cứu, nhân rộng mô hình này để xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng rộng khắp cả nước.
Ngày hôm nay, Hội nghị Cục trưởng tác chiến quân đội các nước ASEAN lần thứ 10, gọi tắt là AMO 10.
Diễn ra theo hình thức trực tuyến dưới sự chủ trì của Trung tướng Thái Đại Ngọc.
Cục trưởng Cục Tác chiến Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham gia hội nghị tại các điểm cầu có Cục trưởng tác chiến quân đội các nước ASEAN.
Phát biểu khai mạc, Trung tướng Thái Đại Ngọc nhấn mạnh, Việt Nam lựa chọn chủ đề hội nghị AMOM 10.
Là hợp tác quân sự vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng, với mong muốn rằng sự hợp tác về quốc phòng.
Quân sự tiếp tục là yếu tố quan trọng trong bảo đảm hòa bình, an ninh, ổn định.
Vì một ASEAN gắn kết, tự cường, ngày càng phát triển lớn mạnh hơn.
Tại hội nghị, các nước chúc mừng Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhưng đã tổ chức thành công Hội nghị Quốc phòng quân sự 2000.
Các đại biểu cũng khẳng định, thời gian tới, cơ quan tác chiến quân đội các nước ASEAN.
Cần tiếp tục tăng cường trao đổi về các vấn đề an ninh khu vực cùng quan tâm.
Thảo luận cách thức biện pháp nhằm tăng cường trao đổi, phối hợp trong công tác lập kế hoạch.
Để tạo ra sự chủ động cho quân đội mỗi nước khi triển khai các chương trình, kế hoạch hợp tác.
Qua đó, nâng cao sự hiểu biết, tin cậy lẫn nhau giữa cơ quan tác chiến quân đội các nước ASEAN.
các trưởng đoàn đã thống nhất kế hoạch hoạt động hai năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Để trình lên Hội nghị tư lệnh lực lượng quốc phòng các nước ASEAN lần thứ 14.